Thù địch phản động, giữ vững an ninh quốc gia, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, tạo môi trường thuận lợi để xây dựng phát triển đất nước. Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, ngay từ đầu năm, lực lượng Công an Nhân dân đã triển khai quyết liệt các cách làm mới, biện pháp mới, tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, kiềm chế gia tăng tội phạm.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu được tập trung chỉ đạo quyết liệt với phương châm cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao được tăng cường, đã tập trung triệt phá các chuyên án, làm rõ âm mưu, phương thức thủ đoạn mới của tội phạm trên không gian mạng.
Kết quả trong 6 tháng đầu năm, tình hình tội phạm cả nước giảm 23,16% so với cùng kỳ năm 2019, giảm 9,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Lực lượng công an nhân dân đã điều tra làm rõ 17.112 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 86,93%, cao hơn chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Dưới sự điều hành của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, nhận định, phân tích, bám sát diễn biến của tình hình, những thời cơ, thuận lợi, khó khăn đặt ra đối với công tác công an.
Công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an bổ sung điều chỉnh mục tiêu, giải pháp phù hợp, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu đề ra trong năm 2022 và những năm tiếp theo.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả công tác mà công an các đơn vị địa phương và toàn lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Về phương hướng 6 tháng cuối năm, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần quyết liệt thực hiện, triển khai đồng bộ, có hiệu quả các nhiệm vụ được phân công tại kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng văn hóa, rèn luyện đạo đức, bản lĩnh, tác phong, lề lối làm việc của cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân, coi trọng ranh
Giữ gìn uy tín hình ảnh của lực lượng công an nhân dân đối với nhân dân.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, Bộ trưởng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện giải pháp phòng ngừa kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội ít nhất 5% so với năm 2019, thời điểm chưa có dịch COVID-19, triệt tiêu điều kiện nảy sinh tội phạm.
Trong đó tập trung đấu tranh với các loại tội phạm lợi dụng các điểm du lịch, tuyến giao thông trọng điểm để phạm tội hình sự, ma túy, triệt phá các đường dây, băng ổ nhóm mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, đánh bạc, tín dụng đen, đòi nợ, xiết nợ, bảo kê, cưỡng đoạt tài sản.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương và Ban chỉ đạo các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, theo dõi chỉ đạo.
Đối với công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai có hiệu quả chiến lược quốc gia bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ giai đoạn 2021-2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Đồng thời tăng cường cải cách hành chính, chuyển đổi số trong công an nhân dân, tập trung thực hiện hiệu quả, đảm bảo tiến độ đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.

Đội cơ động hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến tại nhà tại Hà Nội lần đầu tiên được triển khai đã mang lại những hiệu quả bước đầu.
Công việc của tổ cơ động này sẽ được triển khai từ 5 giờ chiều cho đến tối. Thành viên tổ bao gồm tổ trưởng tổ dân phố, cảnh sát khu vực và hai cán bộ Ủy ban nhân dân phường.
Từ thông tin nắm bắt được, tổ cơ động đã trực tiếp đến nhà bà Luận để hỗ trợ việc làm giấy khai sinh cho người cháu nội.
Qua một số thao tác trên cổng dịch vụ công trực tuyến, tổ cơ động đã giúp bà Luận hoàn thành thủ tục.
Tổ hỗ trợ phường có hai hình thức hoạt động. Công dân có thể gọi điện thoại đến số hotline để được hướng dẫn thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Sau khi tiếp nhận thông tin, tổ cơ động sẽ đến nhà người dân hướng dẫn hoặc sẽ đi luân phiên lần lượt từng hộ gia đình để phổ biến, hướng dẫn người dân cách sử dụng cổng dịch vụ công quốc gia.
Các dịch vụ trực tuyến.
Được Ủy ban phường là giúp đỡ cho thì là bây giờ là ở nhà làm trực tuyến luôn rồi, bây giờ không phải mất thời gian để đi ra phường nữa.
Tạo mọi điều kiện cho mọi người được ở nhà để làm. Thế nên cái dịch vụ này là rất tốt đối với cho mọi người.
Ngoài giờ hành chính, chúng tôi sắp xếp thời gian xuống người dân để hỗ trợ hướng dẫn, giúp cho người dân giảm tải việc đi lại và có thể thực hiện được những thao tác ngay tại nhà.
Giúp người dân sau đó có thể khi có những dịch vụ công.
Khác thì người dân có thể tự thao tác ở nhà mà không phải đến cơ quan ủy ban phường để thực hiện.
Dù mới được đưa vào triển khai, kết quả hoạt động của mô hình đội cơ động hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến tại nhà đã cho thấy nhiều tín hiệu khả quan.
Tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công qua hình thức trực tuyến đã tăng đáng kể từ 4 đến 5 bộ hồ sơ một ngày lên gấp 2, 3 lần.
Tuy nhiên, để người dân hình thành thói quen sử dụng dịch vụ công trực tuyến cũng không phải là điều dễ dàng.
Chia ca chia kíp, một bộ phận thì tiếp.
Dân theo dịch vụ công, thủ tục hành chính.
Một bộ phận nếu không tiếp dân thì chúng tôi xuống đây theo tổ cơ động để hướng dẫn những trường hợp khó khăn vướng mắc.
Những trường hợp mà gia đình khó khăn, rồi những trường hợp không tiếp cận được thông tin đại chúng hoặc về công nghệ không được xuyên suốt thì chúng tôi sẽ xuống để hướng dẫn tận nơi.
Có những người dân bảo là không nghĩ là cái việc kê khai nộp hồ sơ bằng hình thức trực tuyến đơn giản đến như vậy.
Trước kia họ cứ nghĩ là vào nó rất là khó khăn.
Nhưng khi mà có cán bộ hướng dẫn trực tiếp tại nhà thì họ thấy rất là đơn giản.
Và dần dần thì họ nhận thức được là từ lần sau là chúng tôi sẽ nộp hồ sơ bằng cái hình thức trực tuyến như thế này.
Hiện phường Trúc Bạch duy trì thường xuyên hai tổ cơ động hỗ trợ dịch vụ công trực tuyến tại nhà.
Dự kiến mô hình này sẽ được nhân rộng trên toàn địa bàn.
Việc hướng dẫn thực hiện thao tác trực tiếp trên máy đã giúp người dân tiếp cận dịch vụ công thuận tiện nhất.
Đồng thời thông qua tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật, giúp nâng cao nhận thức cho người dân để phòng tránh các hoạt động lừa đảo qua mạng.
Thông qua hoạt động của mô hình này cũng đã từng bước giúp người dân thay đổi thói quen.
Từ phải đến trực tiếp cơ quan nhà nước sang hình thành việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đây là việc làm thiết thực nhằm cụ thể hóa đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hay còn gọi là đề án 06 của chính phủ.
Trong đó việc Bộ Công an đẩy mạnh phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Cung cấp các dịch vụ công trực tuyến đã từng bước mang lại hiệu quả trong thực tiễn.
Điểm dịch vụ công tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đây là một mô hình thí điểm đang được Bộ Công an triển khai từ tháng 4.
Và theo thống kê, sau hơn 2 tháng hoạt động, đã có trên 500 tài khoản đăng ký.
Với gần 1.700 hồ sơ thông báo lưu trú được thực hiện tại điểm dịch vụ công trực tuyến này.
Nhiều hồ sơ thường trú, tạm trú đã được giải quyết thành công qua dịch vụ công.
Tâm lý bà con vẫn muốn là làm cái gì cũng muốn trình bày một tí.
Đây là việc truyền thống.
Cho nên là nhiều người vẫn cứ ái ngại, không biết giờ nó có đến nơi hay không.
Nhưng mà qua cái thời gian ngắn vừa rồi thì chúng tôi cũng đã kiểm tra lại ở chỗ công an phường.
Thì các anh cũng nói là cũng đã có trên 60 cái hồ sơ được đưa lên cái cổng dịch vụ công của phường.
Cho nên là bà con cũng rất yên tâm là sẽ phát huy được cái tác dụng.
Tại các địa phương, căn cứ vào tình hình thực tế.
Nhiều cách làm cũng đã được lực lượng công an triển khai nhằm giúp người dân tiếp cận.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 ngay tại cơ sở.
Tại xã Đại Thạnh, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Điểm hướng dẫn dịch vụ công trực tuyến đã được thiết lập.
Tại đây, 6 chiếc máy vi tính cũng được lực lượng công an xã.
Và các cán bộ Ủy ban nhân dân thường xuyên túc trực.
Để hướng dẫn người dân có thể thao tác trực tiếp các dịch vụ công. Thì bản thân em thì cũng muốn để mình học hỏi, để mình biết, để mà sau này mình thực hiện, mình làm cho nó thuận lợi hơn cho ví dụ như mình có thể làm ở nhà được. Mình.

tại đây sáu chiếc máy vi tính cũng được lực lượng công an xã
và các cán bộ và nhân dân thường xuyên túc trực tiếp các dịch vụ công

tại đây sáu chiếc máy vi tính cũng được lực lượng công an xã
và các cán bộ và nhân dân thường xuyên túc trực tiếp các dịch vụ công